Việt Nam hiện đang có 20 bệnh nhân COVID-19 rất nặng, trong đó 7 người ở diện nguy kịch.
Nguy cơ tử vong bất cứ lúc nào, tất cả đều mang bệnh lý nền nguy hiểm trong người.
Trước tình hình này, các y bác sĩ từ ba miền đất nước đang nỗ lực hết sức để cứu chữa cho họ.
Những cuộc hội chẩn từ xa như thế này luôn diễn ra thường xuyên. Họ là các chuyên gia hàng đầu.
Dày dặn kinh nghiệm trong điều trị COVID-19. Tại Đà Nẵng, tổ cơ động của Bệnh viện.
Chợ Rẫy cho biết, có hai bệnh nhân đang phải sử dụng máy tim phổi nhân tạo ECMO.
Trong đó bệnh nhân số 416 là ca mắc đầu tiên tại Đà Nẵng có nguy cơ nấm xâm nhập vào phổi.
Qua phân tích, các chuyên gia nhận thấy tình trạng của bệnh nhân này khá giống với ca bệnh số 91.
Còn tại Trung tâm Y tế Hòa Vang thì có 10 bệnh nhân nặng, trong 5 người đang phải thở máy.
Tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương thì có 3 bệnh nhân nặng.
Trong đó bệnh nhân số 812 phải.
Theo dõi sát sao.
Có 20 ca là rất nặng và nguy kịch.
Và trong đó có 13 ca là tiên lượng rất nặng.
Và 7 ca là rất là nguy kịch, có thể tử vong bất cứ lúc nào.
Và những ca bệnh này thì đều là mắc cái bệnh lý nền.
Ngũ nhân viên y tế ở nơi tuyến đầu luôn cố gắng hết sức bằng tất cả những gì có thể để cứu chữa cho bệnh nhân.
Chứng kiến những bệnh nhân đã ra đi, họ luôn tâm niệm, nếu còn chút hy vọng cuối cùng, sẽ quyết không để điều đau thương đó xảy ra.
Trong thời gian vừa qua, chúng ta đã gặp rất nhiều bệnh nhân Covid nặng trên cái nền mà có nhiều bệnh lý nền.
Và tất cả ngành y tế, các cấp chính quyền, các đoàn thể đã cố gắng hết sức.
Nhưng chúng ta vẫn không cứu sống được.
Thực sự ra đấy là một cái nỗi đau đối với cả nhân dân, đối với cả ngành y tế.
Sẽ có những diễn biến khó lường với các bệnh nhân nặng, nguy kịch.
Bên cạnh đó, hơn 30 nhân viên y tế của chúng ta đã nhiễm COVID-19.
Công tác bảo hộ phòng dịch luôn đặt ở mức cao nhất trong quá trình chăm sóc cho bệnh nhân.